Thưa quý vị, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội cũng cho biết là hiện nay thì thành phố đang ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch.
Và thành phố đã ghi nhận 14 trường hợp nhiễm, trong đó thì có một trường hợp tại cộng đồng.
Như vậy là biến chủng mới đã có tại Hà Nội và nguy cơ phát tán ra cộng đồng là hoàn toàn có thể.
Và do đó, lãnh đạo Sở Y tế nhấn mạnh cần tiếp tục theo dõi sát và áp dụng các biện pháp kiểm soát lây nhiễm chặt.
Đối với các chuỗi lây nhiễm biến chủng này.
Bà Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật thuộc chương trình y tế khẩn cấp của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Dự báo trong năm nay sẽ có nhiều phương pháp mới điều trị COVID-19 và biến thể tiếp theo của virus SARS-CoV-2.
Sẽ có khả năng lây lan cao hơn nữa vì chúng phải vượt mặt các biến thể đang hoành hành hiện nay.
Chính vì vậy, bà Van Kerkhove nhấn mạnh rằng người dân vẫn cần tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng ngừa an toàn.
Số lượng người Hà Nội được tiêm đủ.
Hai mũi vaccine đã ở gần mức 90% và thành phố đang triển khai tiêm vaccine mũi thứ ba.
Song thực tế thì số ca F0 tăng nhanh đã khiến cho hệ thống y tế của Hà Nội không khỏi bị động.
Trong quá trình xét nghiệm phân loại bệnh nhân điều trị.
Làm thế nào để giảm tải cho hệ thống y tế cơ sở trong dịp Tết khi số ca mắc mới tại Hà Nội?
Vẫn xấp xỉ 3.000 ca một ngày đang là vấn đề được quan tâm.
Giảm tải cho y tế cơ sở bằng việc cách ly điều trị tại nhà là kinh nghiệm mà nhiều nước đã triển khai.
Và ở nước ta đã có Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời kỳ đỉnh dịch giữa năm ngoái. Theo khuyến cáo của các chuyên gia.
Để chủ động cách ly và điều trị tại nhà khi có triệu chứng, người dân cũng phải biết cách để theo dõi.
Như biết sử dụng những thuốc ho, hạ sốt, chống viêm nhiễm thông thường.
Chứ không nên thụ động chờ cán bộ y tế cơ sở.
Mặt khác, chính quyền địa phương khi nhận được yêu cầu hỗ trợ từ người dân.
Cũng phải sẵn sàng trợ giúp, không bỏ mặc để bệnh diễn tiến nặng lên.
Thông tin đáng chú ý liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết ngày 24 tháng 1, Viện Pasteur Tp Hcm đã có thông báo.
Trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Bệnh nhân có địa chỉ ở huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Vào ngày 30 tháng 12 năm 2021, bệnh nhân từ Italia về Việt Nam nhập cảnh.
Tại sân bay Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Ngày 8 tháng 1 năm 2022, sau khi kết thúc cách ly tập trung, bệnh nhân thuê xe hợp đồng về nhà.
Đến ngày 10 tháng 1, bệnh nhân có kết quả xét nghiệm PCR.
Mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân được gửi Viện Pasteur Tp Hcm giải trình tự gen.
Và sau đó có kết quả nhiễm biến thể Omicron.
Hiện tại sức khỏe của bệnh nhân ổn định.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vào ngày hôm qua 25 tháng 1 đã ban hành công văn.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tổ chức dạy học trực tiếp tại các cơ sở giáo dục.
Theo đó, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ về việc chuẩn bị các điều kiện.
Để mở cửa trường học trở lại.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Căn cứ tình hình dịch bệnh tại địa phương, tính đến địa bàn cấp xã phường.
Chỉ đạo xây dựng kế hoạch, lộ trình cụ thể để tổ chức dạy học trực tiếp.
Cho học sinh, sinh viên trước ngày 14 tháng 2 năm 2022.
Bộ cũng đề nghị lãnh đạo các địa phương chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo.
Sở Y tế, các ban ngành liên quan hướng dẫn các cơ sở giáo dục về phương án.
Kịch bản phù hợp xử lý tình huống xảy ra dịch trong quá trình tổ chức dạy học trực tiếp tại trường.
Tiếp tục triển khai giảng dạy các nội dung chương trình cốt lõi theo hướng dẫn của Bộ.
Đồng thời sớm xây dựng kế hoạch kiểm tra đánh giá kết thúc năm học phù hợp.
Thưa quý vị, Tết luôn là dịp để tất cả mọi người chúng ta cùng nhau đoàn viên.
Cùng với gia đình sau một năm đã bận rộn với công việc, với cuộc sống.
Thế nhưng với các y bác sĩ trên khắp các bệnh viện cả nước, với họ.
Tết lại là thời điểm bận rộn hơn để có thể kịp thời cấp cứu điều trị cho người dân có một cái Tết an toàn.
Và đặc biệt tại các bệnh viện đang điều trị cho các bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Nơi dường như các y bác sĩ không có khái niệm về Tết.
Dù đã cận Tết, thế nhưng mọi công việc của các y bác sĩ tại bệnh viện giã chiến Phước Lộc.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn duy trì mỗi ngày.
Bên trong khu điều trị bệnh nhân, guồng quay công việc căng thẳng hơn.
Đặc biệt tại nơi có các bệnh nhân nặng.
Cái áp lực lớn nhất đó là diễn tiến nặng của bệnh nhân và chúng tôi mỗi ngày đêm phải chiến đấu với lại cái sinh tử của bệnh nhân.
Đấy là cái áp lực lớn nhất, và làm sao để bệnh nhân vượt qua được bệnh tật.
Để bệnh nhân có thể được trở về với gia đình của mình.
Số lượng bệnh nhân đã giảm so với thời gian trước, nhiều bệnh nhân nặng đã được phục hồi.
Với mỗi y bác sĩ, mỗi ngày số lượng bệnh nhân được ra viện nhiều lên cũng chính là động lực để họ cố gắng hơn.
Niềm vui duy nhất của chúng tôi đó là khi bệnh nhân được trở về nhà, bệnh nhân xuất viện, bệnh nhân cảm ơn để bệnh nhân được trở về thì đó là niềm vui rồi.
Nay mai thôi, những người ở đây họ sẽ sớm được trở về cùng gia đình, người thân.
Sau thời gian dài phải chiến đấu với dịch bệnh và đối với mỗi người.
Mỗi ngày tại đây đều là những ngày không thể nào quên.
Bác sĩ ở đây rất là nhiệt tình, với lại bác sĩ lên xuống thường xuyên để kiểm tra bệnh nhân á, nên em cảm thấy rất là tốt trong quá trình chăm sóc. Trước hết em cũng cảm ơn các y bác.

nói chung là thời gian qua em bị dương tính
Thì cũng có nhờ bác sĩ giúp đỡ em năm nay được khỏe khoắn, được bình thường trở lại.
Chúc những các y bác sĩ thì mau chữa bệnh cho những bệnh nhân mau khỏe.
Về với gia đình, bác sĩ ở đây chứ cũng túc trực ở đây cũng 10 tháng rồi.
Ai cũng muốn bệnh nhân mau về.
Để con về với gia đình.
Khi bệnh nhân được sớm trở về với gia đình thì đường về nhà của y bác sĩ cũng gần hơn.
Với mong muốn rằng Tết năm nay sẽ là một cái Tết trọn vẹn bên gia đình.
Đối với mình thì gia đình là nơi để trở về, đặc biệt là dịp Tết.
Thật sự tôi là những người ở dân tỉnh, ở quê xa, cái việc đó nó càng khao khát hơn nữa.
nhưng mà thật ra những nhiệm vụ
Nhiệm vụ và trách nhiệm công việc ở đây nếu cần chúng tôi sẵn sàng ở lại.
Thậm chí chúng tôi đã nói vui với nhau là năm nay nếu có thể sẽ quyết ăn Tết ở trong dã chiến Phú Lộc này.
Tôi cũng mong là mọi người có thể là bình tĩnh, tự tin để vượt qua được đại dịch.
Rồi toàn thể gia đình của các bệnh nhân cũng như là người dân có thể được an toàn vượt qua được đại dịch.
Cũng như là các đồng chí đồng đội của chúng tôi hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ để đón được một cái Tết trọn vẹn và ý nghĩa.
nếu chúng tôi có thể là bình tĩnh tự tin để vượt qua được đại dịch chúng tôi cũng như là người dân có thể được an toàn vượt qua được tết trọn vẹn và ý nghĩa